Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cà phê trong 15 ngày đầu tháng 3 năm 2019 đạt trên 83.000 tấn, trị giá 144 triệu đô la Mỹ.
Giá cà phê trong nước đang được bán ở mức khoảng 33.000 đồng một kg, đây là mức giá thấp nhất trong 5 năm gần đây.
Như vậy, lũy kế từ đầu năm đến giữa tháng 3 năm 2019, xuất khẩu cà phê đạt trên 400.000 tấn, trị giá 696 triệu đô la Mỹ, giảm 11,5% về lượng và giảm 20,5% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, giá xuất khẩu bình quân cà phê đạt mức 1.740 usd một tấn, giảm 10,1%. Đây là mức giá thấp nhất trong 5 năm qua.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, nguyên nhân khiến giá cà phê giảm trong thời gian vừa qua là do các nhà đầu tư tìm cách ép giá cà phê.
Và tạo thông tin cho rằng Việt Nam và Brazil được mùa.
Trong khi đó, các hợp đồng xuất khẩu cà phê là những hợp đồng ký dài hạn nên doanh nghiệp vẫn phải mua để xuất khẩu.
Và chỉ xuất khẩu cầm chừng chứ không để mạnh bán ra vì giá cả khá bấp bênh.